Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Quang.
chú ở xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô, Vĩnh Phúc để điều tra về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Ngọc Quang và chị Nguyễn Thị Lý kết hôn từ năm 1991.
Đã có hai con chung. Đến năm 2010, hai người ly hôn nhưng anh Quang vẫn ở nhà mẹ vợ là bà Nguyễn Thị Sánh.
Ở xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô, còn chị Lý thì vào miền Nam làm ăn và ở cùng người con thứ.
Thời gian gần đây, do bà Sánh bị bệnh, chị Lý về nhà chăm mẹ và ở cùng nhà với anh Quang.
Quá trình ở cùng nhau, anh Quang và chị Lý thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 7, hai bên đã xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Anh Quang đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu, cổ, vai và tay chị Lý, khiến chị Lý tử vong tại chỗ.
Sau đó anh Quang đến cơ quan công an đầu thú.